Vào ngày 27 tháng 10, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai đang lập hồ sơ xử lý đối với ông Nguyễn Thanh Hiền.
Chú tỉnh Long An về hành vi vận chuyển cát trái phép.
Trước đó vào dạng sáng ngày 22 tháng 10, tổ công tác của đội cảnh sát đường thủy thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai.
Đã phát hiện ghe gỗ biển do ông Hiền điều khiển đang vận chuyển gần 5 mét khối cát trên tuyến sông Đồng Nai.
Thuộc địa phận phường Hóa An, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Làm việc với lực lượng chức năng, ông Hiền không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc số cát trên.
Nên tổ công tác đã tiến hành đưa phương tiện về bến tạm giữ để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.